Sau nhiều giờ nỗ lực dập lửa thì đến 16 giờ hôm nay, các lực lượng chức năng tại thành phố Đà Nẵng.
Đã khống chế được vụ cháy rừng tại khu vực núi Hầm Vàng, quận Liên Chiểu.
Vụ cháy tại khu vực núi Hầm Vàng xảy ra vào khoảng 14 giờ ngày hôm qua và đã cơ bản được khống chế sau vài giờ.
Tuy nhiên đến đêm đám cháy đã bùng phát trở lại và cháy lan rộng ra diện tích gần 5 ha rừng bạch đàn tái sinh.
Do khu vực cháy từng có địa hình hiểm trở, gió thổi lớn, còn sót vật liệu nổ từ thời chiến tranh.
Nên các lực lượng chữa cháy gặp rất nhiều khó khăn trong công tác khoanh vùng dập lửa.
Đến 16 giờ chiều nay, vụ cháy cơ bản được khống chế.
Hiện lực lượng chức năng tại Đà Nẵng đã tiếp tục có mặt tại hiện trường để đề phòng cháy bùng phát trở lại.